Phạm Ngọc Hậu đã đột nhập vào nhà chị Đàm Thị Hương dùng dao khống chế, bắt giữ cháu Phạm Mai Nga, 3 tuổi, là con gái của chị Hương.
Nhận được thông tin, lực lượng công an đã có mặt kịp thời để tìm cách giải cứu cháu bé.
Sau nhiều giờ thuyết phục, động viên, đến 11 giờ 50 phút cùng ngày, lợi dụng lúc đối tượng Hậu sơ hở.
Lực lượng công an đã ập vào khống chế bắt giữ được đối tượng, giải cứu thành công cháu bé.
Phạm Ngọc Hậu là đối tượng đã từng có 3 tiền án liên quan đến ma túy và trộm cắp tài sản.
Tại Lạng Sơn, do mâu thuẫn trên bàn rượu, một đối tượng đã dùng dao nhọn gây thương tích cho bạn nhậu của mình.
Tại cơ quan điều tra, Lành Văn Tường khai nhận vào tối ngày 27 tháng 1 năm 2000.
Tường và Hoàng Anh Long cùng nhau uống rượu và xảy ra tranh cãi xô xát.
Sau khi cả hai đã về nhà, Tường vẫn bức xúc chuyện trước đó.
Đi tìm Long để trả thù. Khi gặp được Long, Tường đã dùng dao chém làm Long bị hỏng mắt bên phải.
Hiện công an huyện Lộc Bình đang củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm đối tượng theo quy định của pháp luật.
Một điểm bán ma túy thảo mộc dạng cỏ quy mô lớn tại Quảng Ngãi vừa bị lực lượng công an địa phương.
Triệt phá vào tối ngày hôm qua, tang vật thu giữ gồm 1 kg ma túy dạng cỏ.
Tại hẻm đường Ngô Sĩ Liên, phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Các trinh sát đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Huỳnh Trang, chú ở thôn Phú Bình Tây.
Thị trấn Trợ Chùa, huyện Nghĩa Hành đang có hành vi bán trái phép chất ma túy thảo mộc dạng cỏ.
Cho một đối tượng khác. Kiểm tra nhà trọ của Trang, lực lượng công an đã phát hiện số lượng lớn.
Gần 1 kg ma túy dạng cỏ. Trang khai nhận mua về để bán lẻ cho các đối tượng khác vào dịp Tết Nguyên đán.
Để ngăn chặn phòng ngừa những hệ lụy của tín dụng đen, Công an tỉnh Nam Định phối hợp với một số.
Sở ngành tiến hành kiểm tra các cửa hiệu kinh doanh dịch vụ tài chính và cầm đồ có biểu hiện hoạt động tín dụng đen.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 14 cửa hiệu có lỗi vi phạm, trong đó có 11 cửa hiệu vi phạm.
Về thiếu thủ tục hành chính và treo biển không đúng quy định, ba cửa hiệu có dấu hiệu hoạt động tín dụng đen.
Phòng cảnh sát hình sự đã tạm giữ sổ sách ghi chép về cho vay tiền, lãi suất vay và triệu tập các đối tượng liên quan.
Từ lời khai của các đối tượng, lực lượng công an đã ra lệnh tạm giữ 4 đối tượng.
Công an huyện Đức Thọ của tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt giữ 7 đối tượng cùng thôn có hành vi đánh bài ăn tiền.
Công an huyện Đức Thọ đang làm nhiệm vụ tại xã Đức La.
Huyện Đức Thọ đã phát hiện nhà của Bùi Đức Quân có một số đối tượng tập trung đánh bài ăn tiền.
Tại chiếu bạc, thu giữ số tiền gần 12 triệu đồng, một bộ bài tú lơ khơ và các vật chứng có liên quan.
Hiện công an huyện Đức Thọ đang hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Nhất là trong thời kỳ các cửa hàng online mọc lên như nấm hiện nay.
Song bên cạnh nhiều rủi ro như khách hàng trả lại hàng, thất lạc hàng, không tìm được địa chỉ hay gặp tai nạn trên đường.
Các shipper còn phải đối mặt với nhiều thủ đoạn tinh vi, manh động của các đối tượng tội phạm.
Điều đáng nói là trong những vụ việc này, đa phần các shipper còn rất sơ hở, mất cảnh giác và thiếu kỹ năng khi hoạt động trong lĩnh vực tiềm ẩn nhiều rủi ro như vậy.
Toàn lực lượng công an tuyên truyền chung cho những người bán hàng trên mạng và bán hàng, giao hàng thì cần cảnh giác đối với cái đối tượng thủ đoạn mới.
Khi các đối tượng hẹn đến các địa điểm giao hàng thì cần tránh những địa điểm nơi xa vắng dân.
Tiếp theo sẽ là cụm tin về các vụ hỏa hoạn xảy ra trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và tỉnh Thái Nguyên.
Sáng nay, một vụ cháy lớn vừa xảy ra tại khu vực nhà kho thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn chế biến bột mì Mekong.
đóng tại khu công nghiệp Phú Mỹ 1, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Công nhân phát hiện ngọn lửa phát ra từ khu chứa bao bì và cháy lan sang khu vực thành phẩm, diện tích cháy rộng khoảng 1.000 m2.
Ngọn lửa cháy dữ dội tạo thành cột khói đen bốc cao khoảng 500 mét.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường khống chế đám cháy.
Nguyên nhân vụ cháy và thiệt hại tài sản đang được điều tra.
Cùng ngày, tại kiosk bán chăn ga gối đệm thuộc chợ Thái, thành phố Thái Nguyên cũng xảy ra cháy.
Sau khi nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã điều 7 xe chữa cháy nhanh chóng tới hiện trường dập tắt đám cháy và không để cháy lan.
Vụ cháy không có thiệt hại về người.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan công an khẩn trương điều tra làm rõ.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Thành Nhung, sinh năm 1960.
Hộ khẩu thường trú tại khu tập thể D3 Trường Sơn, phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Về tội thiếu trách nhiệm gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước.
Bên cạnh đó, Công an thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa cũng ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Bảo Ngọc Thanh Quý, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Vĩnh Trung, xã Cam An Nam, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Về hai tội danh trốn khỏi nơi giam giữ và cướp tài sản.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Hải.
Sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại thôn Canh Hoạch, xã Trung Dũng, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Số máy đường dây nóng 06923 22471 hoặc 06923 21667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Do không khí lạnh đã.
Suy yếu nên trong 3 ngày tới, khu vực Tây Bắc Bộ chỉ có mưa ở diện vài nơi. Sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây hửng nắng với nền nhiệt ngày đêm dao động từ 15 đến 26 độ. Trời chỉ còn rét về đêm và sáng, riêng khu Tây Bắc nền nhiệt sẽ cao hơn từ 1 đến 2 độ. Tương tự tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới, thời tiết cũng phổ biến ít mưa và có sương mù nhẹ vào sáng sớm.
Phần nào gây cản trở tầm nhìn, người dân cần lưu ý nếu phải lưu thông vào thời điểm này.
Nền nhiệt trên khu vực có xu hướng tăng nhẹ, cao nhất ngày dao động từ 22 đến 26 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế chỉ còn mưa xuất hiện rải rác trong hôm nay tại phần phía bắc của khu vực.
Từ ngày mai mưa sẽ giảm nhanh, chỉ còn ở diện cục bộ, trời đôi lúc hửng nắng.
Nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng tăng nhẹ, ngày đêm giao động từ 17 đến 27 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới phổ biến ít mưa, có chăng chỉ lác đác một vài nơi với lượng không đáng kể.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến động, cao nhất ngày giao động ở trong ngưỡng 27 đến 32 độ.
Vùng cao Tây Nguyên vẫn mang thời tiết đặc trưng của mùa khô khi phổ biến không mưa.
Ban ngày có nắng từ sớm, mức nhiệt trưa chiều trên khu vực.
Giao động từ 28 đến 31 độ.
Thời tiết nhìn chung không gây trở ngại đến hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.
Các tỉnh Nam Bộ cũng là nơi có thời tiết ổn định nhất trên cả nước với tiết trời tạnh ráo và còn nắng từ sớm.
Do có nắng cao, trưa chiều phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Riêng một số nơi thuộc khu vực miền Đông Nam Bộ như Tây Ninh, Bình Phước.
Nhiệt độ có thể vượt ngưỡng 34 độ, trời khá oi bức vào thời điểm ban trưa. Bản tin 113.